Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã tổ chức họp báo giới thiệu năm du lịch quốc gia 2020 với chủ đề Hoa Lư, Cố đô ngàn năm.
Tham gia họp báo có đại diện lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch Việt Nam cùng các sở ban ngành liên quan.
Năm du lịch quốc gia 2020 với chủ đề Hoa Lư, Cố đô ngàn năm sẽ có hàng trăm hoạt động, sự kiện văn hóa, thể thao, du lịch, hội thảo được tổ chức.
Xác định việc đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia là cơ hội lớn để thúc đẩy phát triển du lịch của địa phương.
Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã sớm chỉ đạo các sở, ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố tập trung chuẩn bị để tổ chức thành công sự kiện này.
Đây là dịp để giới thiệu, quảng bá các giá trị văn hóa, tài nguyên và sản phẩm du lịch đặc sắc nhằm thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế đến với tỉnh Ninh Bình nói riêng và Việt Nam nói chung, tạo sự phát triển đột phá về du lịch, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội.